Công an tỉnh Vĩnh Long đang khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân nam thanh niên chết dưới đáy ghe gỗ.
Đang bơm cát trên sông cho một công trình xây dựng trên địa bàn xã Tân Hạnh, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Ngày 20 tháng 4, công an xã Tân Hạnh, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long đã tiếp nhận tin báo từ anh Dương Văn Tâm.
Sinh năm 1978, trú tại địa phương, về việc phát hiện một thi thể nam bên trong chiếc ghe gỗ của anh Tâm.
Chiếc ghe này chứa được khoảng 20 mét khối cát.
Anh Tâm phát hiện thi thể nằm dưới đáy ghe khi đang bơm cát cho một công trình xây dựng ở nhà.
Tại ấp Tân An, xã Tân Hạnh, huyện Long Hồ.
Ngay sau đó, công an huyện Long Hồ đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự, phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Vĩnh Long.
Triển khai lực lượng khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Nạn nhân được xác định là anh Lâm Thái Bình, sinh năm 1999, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Là công nhân bơm cát cho anh Tâm được hơn 10 ngày thì xảy ra vụ việc.
Hiện công an tỉnh Vĩnh Long đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.